Còn tại Hậu Giang cũng với hành vi giết người, bị cáo Đặng Chí Công trú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang cũng vừa bị tuyên phạt mức án là 12 năm tù giam.
Theo nội dung cáo trạng, do ghen tức người vợ đang sống ly thân là Nguyễn Thị Anh Thư và ông Diệu Quốc Minh, thường trú New York, Hoa Kỳ, sống chung nhà tại ấp Nhân Phú, xã Nhơn Nghĩa A, huyện Châu Thành A.
Nên vào trưa ngày 24 tháng 6, Công điều khiển xe máy chở theo bạn là Nguyễn Hoàng Dư đến quán nước của vợ để tìm ông Minh nói chuyện.
Khi đến nơi, giữa Công và cha vợ là ông Lê Văn Cẩn phát sinh mâu thuẫn. Lúc này Công cầm ly nước ném trúng vào người ông Cẩn rồi bỏ ra xe.
Thế vậy ông Diệu Quốc Minh đang đánh bida gần đó liền cầm cây gậy chạy lại đánh Công thì bị Công rút dao thủ sẵn trong người đâm bị thương và tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Đặng Chí Công đến cơ quan công an đầu thú.